Bộ Công an vừa phát hiện 8 trang web giả mạo cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Cổng thông tin điện tử Công an Đà Nẵng và Cổng thông tin điện tử Công an thành phố Hà Nội.
Khi truy cập vào những trang web giả mạo này, thiết bị của người dùng có thể tự động tải về tệp tin.
Có gắn mã độc, qua đó bị nghe lén cuộc gọi, đánh cắp dữ liệu gửi lên máy chủ ở nước ngoài.
Công an thành phố Hà Nội khẳng định cổng thông tin điện tử của Công an thành phố Hà Nội.
Chỉ sử dụng duy nhất tên miền là https://côngan.hanoi.gov.vn.